Với xu thế phát triển trên toàn cầu hiện nay, trí tuệ nhân tạo AI là công nghệ cốt lõi trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đây cũng là công nghệ đang dẫn đầu xu thế ứng dụng trong ngành y của thế giới.
Và không nằm ngoài xu thế đó thì công tác khám chữa bệnh tại Việt Nam cũng đang có những bước tiến lớn nhờ ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Từ đó mở ra những cơ hội mới để công tác chữa bệnh đạt hiệu quả cao hơn. Tại hội thảo, những chuyên gia đầu ngành về trí tuệ nhân.